Làn sóng đình công khiến hệ thống y tế Hàn Quốc chìm trong hỗn loạn.
Hơn 9.000 bác sĩ nội trú và thực tập sinh tại 95 bệnh viện bỏ việc chỉ trong vòng 10 ngày.
Các bệnh viện lớn vật lộn với tình trạng quá tải.
Cuộc khủng hoảng y tế có chiều hướng lan rộng từ các bệnh viện lớn sang các cơ sở khám chữa bệnh nhỏ hơn. Bệnh nhân 34 tuổi này đang cần được chữa trị khẩn cấp một bên chân bị thương. Nếu
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Tôi không thể tưởng tượng được điều này lại xảy ra.
Bố tôi cần phẫu thuật khẩn cấp vì bị ung thư ruột kết.
Hôm nay tôi đến viện để nhận kết quả chẩn đoán và kế hoạch điều trị.
Nhưng bệnh viện trả lời rằng hồ sơ của bố tôi chưa thể xử lý đúng hẹn vì có quá nhiều bệnh nhân đang chờ.
Tôi rất lo lắng về thời gian điều trị cho bố tôi sẽ bị kéo dài.
Ngày 23 tháng 2, một bệnh nhân 80 tuổi đã qua đời ở tỉnh Daejeon.
Do ngưng tim sau khi 7.
Bệnh viện từ chối nhận vì thiếu nhân viên.
Trong khi đó, một em bé 1 tuổi gặp vấn đề về hô hấp ở thành phố Changwon, tỉnh Nam Gyeongsang.
Đã phải di chuyển 3 tiếng để đến thành phố Jinju sau khi bị các bệnh viện ở Changwon từ chối cho nhập viện.
Hàng ngàn bệnh nhân đang trở thành nạn nhân của làn sóng đình công của các bác sĩ trên khắp Hàn Quốc.
Bệnh viện Severance ở trung tâm Seoul phải giảm đến 50% năng lực phẫu thuật.
Số bệnh nhân mới tại các bệnh viện đa khoa giảm 24%.
Rất nhiều trường hợp bệnh nhân đã bị từ chối điều trị tại phòng cấp cứu của bệnh viện lớn do thiếu nhân lực.
Nhiều bệnh viện tại các thành phố lớn đã phải chuyển bệnh nhân đến các bệnh viện và cơ sở y tế khu vực lân cận để giảm tải.
Hiệp hội Y khoa Hàn Quốc, liên minh của các tổ chức bác sĩ lớn nhất ở nước này với khoảng 130.000 thành viên.
Đã chuyển sang chế độ khẩn cấp từ ngày 20 tháng 2 vừa qua.
Hơn 400 cơ sở cấp cứu y tế phải hoạt động hết công suất 24 trên 24 giờ.
Lực lượng bác sĩ quân y được lệnh sẵn sàng chi viện.
Hơn 2 phần 3 số bác sĩ nội trú và bác sĩ thực tập trên toàn quốc đã nghỉ việc để phản đối kế hoạch của chính phủ.
Tăng chỉ tiêu tuyển sinh sinh viên ngành y nhằm giải quyết tình trạng thiếu hụt bác sĩ ngày càng trầm trọng.
Khi xã hội đang già hóa nhanh chóng.
Họ cũng yêu cầu chính phủ tăng lương và giảm tải công việc.
Hiện các bác sĩ thực tập và nội trú ở Hàn Quốc làm việc theo ca 36 giờ, hơn 100 giờ mỗi tuần.
Trong khi đó, gần 70% sinh viên y khoa trên toàn quốc, tương đương với 13.000 sinh viên đã nộp đơn nghỉ học.
Tại các trường y trên cả nước, trong đó sinh viên tại 6 trường y đã tẩy chay lớp học trong ngày 26 tháng 2.
Chúng tôi tổ chức biểu tình vì không thể chấp nhận chính sách của chính phủ.
Chúng tôi muốn chính phủ lắng nghe ý kiến của các chuyên gia trong ngành trước khi ra quyết định.
Thay vì tuyển thêm sinh viên y khoa để làm tăng sự cạnh tranh.
Thì nên tập trung vào việc nâng cao chất lượng dịch vụ y tế.
Và cải thiện điều kiện làm việc cho các bác sĩ hiện nay.
Chính phủ Hàn Quốc cho rằng việc tăng chỉ tiêu tuyển sinh ngành y ở mức 2.000 người trong năm học mới.
Vẫn chưa đủ nhu cầu thực tế.
Việc tăng chỉ tiêu tuyển sinh từ mức 3.058 sinh viên hiện tại là cần thiết.
Để giải quyết tình trạng thiếu hụt bác sĩ, đặc biệt là ở khu vực nông thôn.
Và ở các lĩnh vực y tế thiết yếu như phẫu thuật có nguy cơ cao, nhi khoa, sản khoa và cấp cứu.
Kế hoạch cải cách y tế không thể là chủ đề của.
Phán hay thỏa hiệp, giờ là lúc bắt đầu phải tăng dần số lượng bác sĩ.
Mục tiêu của chính phủ là có khoảng 15.000 bác sĩ trên toàn quốc vào năm 2030.
Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol cảnh báo tình trạng hỗn loạn đang gia tăng tại các bệnh viện.
Các dịch vụ cấp cứu rơi vào tình trạng nguy hiểm.
Chính phủ sẽ không nhượng bộ bởi việc bảo vệ tính mạng của người dân phải được đặt lên hàng đầu.
Kể từ đầu tháng 3, những bác sĩ không quay lại nơi làm việc sẽ bị đình chỉ giấy phép hành nghề.
Tâm lý của người dân đứng về phía chính phủ.
Việc điều trị cho các bệnh nhân tim không thể bị gián đoạn.
Các bác sĩ không nên từ chối bệnh nhân như vậy. Điều đó thật vô lý.
Tôi nghĩ là các nhân viên y tế đang lợi dụng các bệnh nhân.
Tôi mong rằng chính phủ và Hiệp hội Y khoa sẽ nhanh chóng đi đến thỏa thuận để bệnh nhân có thể được chăm sóc y tế kịp thời.
Tỷ lệ bác sĩ trên bệnh nhân tại Hàn Quốc là 2,5 bác sĩ trên 1.000 bệnh nhân.
Ở mức thấp nhất trong số các nền kinh tế phát triển.
Ở một số địa phương.
Tỷ lệ này chỉ đạt 1,76 hoặc 1,39.
Thực tế là có sự tranh lệch rất lớn về thu nhập giữa các bác sĩ chuyên khoa ở Hàn Quốc.
Theo báo cáo thường niên của Viện Y tế và Xã hội.
Thu nhập hàng năm của bác sĩ trong các lĩnh vực như nhãn khoa, phẫu thuật thần kinh và da liễu.
Cao hơn gấp đôi so với bác sĩ nhi khoa.
Bên cạnh đó, hơn 90% số bệnh viện của Hàn Quốc hiện là bệnh viện tư.
Nhiều bác sĩ điều hành phòng khám riêng.
Nên có nhiều đối thủ cạnh tranh, họ sẽ không thể kiếm được nhiều tiền hơn.
Lâu nay Hàn Quốc đã phải đối mặt với tình trạng thiếu bác sĩ nhi khoa.
Nhiều bác sĩ phải tránh làm việc trong lĩnh vực này do lương tương đối thấp và rủi ro pháp lý cao hơn.
Hạn ngạch dành cho bác sĩ nhi khoa tại các bệnh viện ở Hàn Quốc là 200.
Nhưng chỉ có 53 người đăng ký nhi khoa trong nửa đầu năm nay.
Tại các bệnh viện nhi, tình trạng bệnh nhân phải chờ đợi nhiều ngày để được khám hay nằm viện khá phổ biến.
Chúng tôi đã phải chờ khoảng 2 tuần mới có giường, danh sách chờ dài lắm.
Suốt 2 tuần chúng tôi bị từ chối, tôi rất sợ, con của tôi ốm quá.
Ở Hàn Quốc, tỷ suất sinh năm ngoái chỉ vào khoảng 0,78.
Tức là trung bình mỗi phụ nữ Hàn Quốc chưa có được một con.
Hệ thống bảo hiểm cũng không thích ứng được với thực tế này.
Nên ngành nhi khoa thiếu nguồn lực, trong khi các bác sĩ bỏ sang lĩnh vực khác.
Vì cho rằng làm bác sĩ nhi thì không còn tương lai.
Sẽ có các trường hợp bệnh nhân tử vong.
Các bé sẽ tử vong trong khi bị chuyển từ hết phòng cấp cứu này.
Đến phòng cấp cứu.
Khác tử vong vì những bệnh không nghiêm trọng.
Theo Hiệp hội Bệnh viện Nhi Hàn Quốc.
90 thành viên của họ đã đóng phòng khám hoặc bỏ nghề.
Năm 2013, tỷ lệ bác sĩ nhi nội trú được tuyển dụng là 97.
Đến nửa đầu năm nay, tỷ lệ này đã tụt xuống còn 16.
Trong khi đó, tâm thần học, nhãn khoa và phẫu thuật thẩm mỹ.
Là những lĩnh vực phổ biến và hấp dẫn đối với các bác sĩ thực tập sinh.
Với con số đăng ký vào các chuyên khoa này.
Xấp xỉ 178% hạn ngạch.
Quyết định tuyển thêm sinh viên ngành y của chính phủ Hàn Quốc.
Xuất phát từ nghiên cứu cho thấy một tương lai đáng lo ngại.
Khi Hàn Quốc trở thành một xã hội siêu già.
Ước tính người cao tuổi sẽ chiếm 20% dân số Hàn Quốc.
Vào năm 2025 và 30% vào năm hai nghìn ba mươi.
Những thay đổi nhân khẩu học đòi hỏi biện pháp y tế phức tạp hơn.
Nhất là trong việc chăm sóc người lớn tuổi.
Trong bối cảnh tỷ lệ sinh giảm nhanh chóng.
Chính phủ cần thực hiện những thay đổi cơ bản đối với các chính sách liên quan.
Trước mắt, để đối phó với làn sóng biểu tình hiện nay.
Chính phủ Hàn Quốc sẽ tiến hành sửa đổi luật.
Giảm nhẹ thiệt hại do sự cố y tế.
Hòa giải tranh chấp y tế.
Bắt buộc nhân viên y tế tham gia bảo hiểm trách nhiệm.